Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội tổ chức cuộc họp về việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Trong 3 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ trong 9 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Hà Nội phải điều chỉnh mục tiêu tăng trưởng, phấn đấu mục tiêu tăng trưởng của kịch bản 1 đạt 7,5.
Và bám sát mục tiêu kịch bản 2, tăng trưởng ở mức 6,45.
Thời gian tới, Ubnd tp tập trung thúc đẩy phát triển nông nghiệp thế mạnh.
Đồng thời, thành phố tiếp tục đẩy mạnh tăng trưởng của thương mại nội địa.
Nhất là các dịch vụ thanh toán điện tử, các ngành nghề có lợi thế phát triển hiện nay như sản xuất khẩu trang và thiết bị y tế.